Xung đột và thảm họa đã buộc hơn 33 triệu người trên thế giới phải tha hương ngay trong chính quốc gia của mình.
Và khiến cho họ phải đối mặt với nguy cơ nhiễm bệnh trong lúc đại dịch COVID-19 bùng phát.
Báo cáo do Trung tâm Giám sát lánh nạn trong nước và Hội đồng người tị nạn Na Uy cho biết.
Tổng số người phải đi lánh nạn ngay cả trong các nước xảy ra xung đột và thiên tai đã tăng lên mức kỷ lục 50,8 triệu người.
Cao hơn nhiều so với khoảng 26 triệu người đang tị nạn tại nước ngoài.
Cụ thể, trong năm 2019, xung đột khiến 8,5 triệu người phải di tản tại các quốc gia như Syria, Ethiopia và Nam Sudan.
Trong khi đó, số người phải rời bỏ nhà cửa do thiên tai trong năm qua lên tới 25 triệu người.
Khi mà hàng loạt các đợt siêu bão lũ lụt càn quét khắp khu vực trên thế giới.
Các chuyên gia cảnh báo những người lánh nạn trong nước thường sống trong các lán trại đông đúc.
Hay những khu định cư tạm bợ khiến họ càng dễ bị tổn thương hơn trước dịch COVID-19.